Và họ cũng dành những tình cảm đặc biệt với lực lượng công an thành phố Hạ Long.
Những cán bộ chiến sĩ đã hết lòng vì nhiệm vụ, đảm bảo công tác an ninh trật tự và an toàn tại nơi đây.
Trước hết cho tôi nói lực lượng công an Việt Nam rất là tốt.
Chúng tôi đã rất yên tâm cũng như thoải mái khi được cách ly tại đây.
Công tác an ninh thì luôn được đảm bảo.
Khách sạn thì cho chúng tôi ăn ở miễn phí sau 14 ngày.
Tôi mong muốn được gửi lời cảm ơn đến chính phủ Việt Nam.
Đến lực lượng công an của các bạn và cả những con người Việt Nam mến khách.
Đặc biệt, lực lượng công an thành phố còn tăng cường thành lập nhiều tổ công tác.
Phối hợp với các phòng chức năng rà soát, lập danh sách người nước ngoài trên địa bàn.
Nhất là số khách đến từ vùng dịch phục vụ công tác phòng chống dịch bệnh trong tình hình hiện nay.
Đồng thời tăng cường tuyên truyền cho người dân nâng cao ý thức phòng chống dịch bệnh.
Chúng tôi thực hiện cái phương châm sớm phát hiện ngay từ ban đầu.
Thì đây lực lượng công an chúng tôi đóng một vai trò hết sức quan trọng.
Từ chỗ chúng tôi phát hiện được thì chúng tôi mới tham mưu cho ban chỉ đạo để chỉ đạo cho.
Lực lượng y tế tiếp cận để làm các cái công việc thứ hai.
Tôi đã chỉ đạo xây dựng các phương án đảm bảo an ninh trật tự đến từng tổ khu phố và đến từng phường.
Và cao nữa là chúng tôi tính toán đến cả phương án là phong tỏa, có thể cách đi cả thành phố Hạ Long.
Mà hiện nay tất cả số cán bộ chiến sĩ chúng tôi là trực 24 trên 24.
Và cán bộ trực ở chốt với một tinh thần quyết tâm cao nhất.
Và chúng tôi xác định, lực lượng công an thành phố tôi xác định.
Đây là việc phòng ngừa cái dịch này, đây là đảm bảo tính mạng cho tất cả người dân.
Mà trong đó có cả vợ con, gia đình và bản thân cán bộ chiến sĩ.
Những bữa cơm vội, những điều kiện vật chất tại chốt trực còn thiếu thốn.
Nhưng mỗi cán bộ chiến sĩ công an nhân dân vẫn sẽ quyết tâm vượt lên tất cả.
Đồng sức, đồng lòng vào công cuộc chung tay phòng chống dịch COVID-19.
Trên cả nước.
Tiếp tục với cụm thông tin về việc tiếp nhận các công dân làm ăn từ nước ngoài trở về Việt Nam.
Và sau khi về nước, công tác cách ly y tế đã được thực hiện ngay và nhận được sự đồng tình, ủng hộ của người dân.
Tối qua và rạng sáng ngày hôm nay, tỉnh Bến Tre đã tổ chức tiếp đón 205 người Việt Nam từ Thái Lan trở về.
Trong chương trình phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Và thực hiện cách ly tập trung tại cơ sở cách ly y tế tập trung của Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh.
Và đây là đoàn người Việt Nam đầu tiên trở về từ Thái Lan được cách ly tại tỉnh Bến Tre.
Những người này là sinh viên, người lao động của các tỉnh trong nước trở về Việt Nam.
Tại nơi tiếp nhận, các xe chở khách được phun thuốc khử khuẩn.
Các trường hợp cách ly đều được cán bộ nhân viên y tế thuộc cơ sở cách ly y tế tập trung.
Thăm khám sức khỏe, đo nhiệt độ, huyết áp theo quy định, đảm bảo các yêu cầu theo nhiệm vụ phòng chống dịch bệnh.
Các đơn vị công an và quân sự đã tăng cường lực lượng triển khai tuần tra canh gác 24 trên 24 giờ.
Nhằm đảm bảo an toàn tuyệt đối cho công dân về cách ly.
Cũng như an toàn cho đơn vị.
Tại cửa khẩu quốc tế Vĩnh Sương, thị xã Tân Châu, tỉnh An Giang.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh COVID-19 thị xã tiến hành tiếp nhận công dân Việt Nam.
Đang làm ăn tại Campuchia trở về nước.
Tại khu vực tiếp nhận, người dân được lực lượng y bác sĩ biên phòng hải quan tiến hành đo thân nhiệt.
Hướng dẫn khai báo, kiểm tra y tế và một số thủ tục có liên quan.
Qua công tác tuyên truyền vận động, đa số bà con nghiêm túc phối hợp thực hiện.
Và lên xe chuyên dùng đưa đến trường trung cấp nghề Tân Châu để thực hiện cách ly y tế tập trung.
Tính cho đến chiều ngày hôm qua đã có 15 công dân làm xong thủ tục nhập cảnh.
Và được đưa đến địa điểm cách ly y tế.
Tiếp theo chương trình, mời quý vị và các bạn cùng theo dõi những thông tin đáng chú ý khác.
Từ trường quay phía Nam của chúng tôi trong nhịp sống 24 trên 7.
Với sự đồng hành của biên tập viên Thanh Trúc.
Thanh Trúc xin chào quý vị đang xem bản tin nhịp sống 24/7.
Kính thưa quý vị và các bạn, chiều ngày 20 tháng 3.
Chung cư Ascend Apartment số 58 đường Quốc Hương, khu phố 5, phường Thảo Điền, quận 2.
Và chung cư M1 Nam Sài Gòn, đường Bế Văn Cấm, quận 7, thành phố Hồ Chí Minh.
Đang được phong tỏa hoàn toàn để phục vụ công tác chống lây lan dịch bệnh COVID-19.
Theo ghi nhận, chung cư Accent Apartment đang được phong tỏa hoàn toàn.
Lực lượng chức năng túc trực 24 trên 24 để giải thích cho người dân bắt buộc đeo khẩu trang.
Đồng thời cấm ra vào khu vực này.
Đây là chung cư cao cấp 29 tầng có 278 căn hộ với 765 người sinh sống tại đây.
Trong đó có 159 người nước ngoài.
Trước đó, nam phi công 43 tuổi quốc tịch Anh sống tại căn hộ A2302 chung cư này.
Dương tính với covid mười chín.
Có 7 người đã tiếp xúc với bệnh nhân, trong đó 4 trường hợp đã được cách ly ở Cần Giờ.
Một người giúp việc, ba người khác ở cát lái.
Ngoài ra còn 7 trường hợp thuộc diện F2 được cách ly ở chung cư.
Hiện toàn bộ chung cư đã được phun tiêu độc khử trùng.
Ngoài ra, trụ sở công an phường Thảo Điền cũng phải cách ly để đảm bảo an toàn.
Tương tự chung cư M1 Nam Sài Gòn đường Bế Văn Cấn cũng đang bị phong tỏa từ tối 19 tháng 3.
Toàn bộ người ra vào đều phải đo thân nhiệt và xuất trình giấy tờ.
Người dân tại những khu vực này cần phối hợp nghe theo chỉ dẫn của lực lượng chức năng.
Chung tay hạn chế sự lây lan của dịch bệnh.
Trung tâm Quản lý Giao thông Công cộng thuộc Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Sắp tới sẽ từ chối phục vụ hành khách nếu như không đeo khẩu trang khi đi xe buýt.
Theo đó, Trung tâm Quản lý Giao thông Công cộng tp hcm đã thông báo đến hành khách.
Chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ về việc đeo khẩu trang tại các nơi công cộng tập trung đông người.
Như siêu thị, sân bay, nhà ga, bến xe trên các phương tiện giao thông công cộng từ ngày 16 tháng 3.
Nhằm bảo vệ sức khỏe của bản thân và cộng đồng.
Bên cạnh đó, các hợp tác xã vận tải đã yêu cầu tài xế tiếp viên phải đeo khẩu trang.
Và nhắc nhở hành khách đeo khẩu trang khi vào bến và trên xe buýt.
Trung tâm đang xin ý kiến của Sở Giao thông Vận tải tp hcm để áp dụng việc từ chối phục vụ hành khách.
Không đeo khẩu trang khi đi xe buýt, đồng thời xây dựng quy chế xử phạt tiếp viên tài xế vi phạm.
Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đang chung tay cùng cả nước phòng chống dịch Covid-19.
Và hỗ trợ đồng bào bị thiệt hại do hạn hán, xâm nhập mặn.
Trong lễ phát động do Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Thành phố Hồ Chí Minh tổ chức vào sáng nay.
Đã có hơn 70 tỷ đồng được các mạnh thường quân và nghệ sĩ, tổ chức và cá nhân quyên góp.
Trước tình hình dịch bệnh Covid-19 đang diễn biến phức tạp khó lường.
Ngày càng lan rộng bùng phát nhiều quốc gia trên thế giới.
Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tp Hcm đã kêu gọi các tầng lớp nhân dân, cán bộ công nhân viên.
Các cơ quan, đơn vị doanh nghiệp cùng nhau chung sức chung lòng, tích cực hưởng ứng cuộc vận động.
Ủng hộ phòng chống dịch bệnh và hỗ trợ đồng bào bị thiệt hại do hạn hán, xâm nhập mặn bằng nhiều hình thức thiết thực.
Lễ đã nhận được sự hưởng ứng rất đông đảo của các doanh nghiệp, văn nghệ sĩ.
Nhiều tổ chức cá nhân đang sinh sống và hoạt động trên địa bàn.
Bên cạnh công tác phòng chống dịch bệnh, những người tham gia còn muốn chia sẻ những khó khăn.
Khắc phục hậu quả, đảm bảo nguồn nước phục vụ sản xuất nông nghiệp và dân sinh cho bà con bị thiệt hại do hạn hán, xâm nhập mặn.
Ở đồng bằng sông Cửu Long.
Trong buổi sáng nay, ban tổ chức đã nhận được hơn 70 tỷ đồng.
Cho hai nguồn quỹ này, Ban Thường trực Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Tp Hcm cho biết.
Sẽ sử dụng nguồn kinh phí ủng hộ một cách hiệu quả thiết thực để góp phần chung tay cùng cả nước.
Đẩy lùi dịch bệnh Covid-19, khắc phục hạn mặn, xâm nhập mặn.
Tại cuộc họp Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 vào chiều ngày hôm qua.
Thành phố Hồ Chí Minh đã trưng dụng ký túc xá của Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh.
Làm nơi cách ly tập trung dự kiến khoảng 20.000 giường.
Trong ngày hôm nay thì ngày 20 tháng 3, ký túc xá Đại học Quốc gia đã khẩn trương phối hợp.
Với lực lượng chức năng chuẩn bị mọi nguồn lực cho khu cách ly này.
Theo chỉ đạo của Ủy ban Nhân dân thành phố.
Hiện tại, Bộ Tư lệnh Tp hcm đã tăng cường 400 quân sang ký túc xá.
Để hỗ trợ các công tác chuẩn bị sử dụng làm khu cách ly tập trung.
Chiều nay dự kiến 2.000 giường tại đây sẽ sẵn sàng để đón các trường hợp vào cách ly.
Cuối tuần, ký túc xá sẽ có 10 giường để phục vụ cho việc cách ly.
Trong 10 ngày tới sẽ đạt công suất có 20 giường được chuẩn bị cho công tác cách ly tập trung.
Các lực lượng đang khẩn trương thu dọn đồ của sinh viên ra khỏi phòng để sẵn sàng công tác tiếp nhận cách ly.
hiện tại bộ tư lệnh tp hcm đã tăng cường bốn trăm linh quân sang ký túc xá để hỗ trợ các công tác chuẩn bị sử dụng làm khu cách ly tập trung
Còn tại Trung tâm Giáo dục Quốc phòng và An ninh Đại học Quốc gia Tp Hcm.
Tính đến sáng ngày hôm nay 20 tháng 3, trung tâm đã đón gần 1.000 người từ nước ngoài về Việt Nam.
Đến cách ly phòng dịch Covid 19, trong đó đa số là những người về từ các nước châu Âu, châu Á.
Sau khi xuống máy bay đã được đưa thẳng về đây cách ly.
Trong sáng nay, phóng viên ghi nhận có rất nhiều gia đình gửi thêm nhu yếu phẩm đến cho người thân đang cách ly tại đây.
Công tác đảm bảo an ninh trật tự cũng được tăng cường.